Tuyên phạt bị cáo Lý Mộc Tính, trú tại tỉnh Cà Mau, bản án 22 năm tù về tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy. Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 2 năm 2019 đến ngày 2 tháng 8 năm 2019, Lý Mộc Tính đã nhiều lần giúp đối tượng tên Nghĩa không xác định được họ tên địa chỉ bán ma túy với tổng số hơn 1,3 kg ketamin và hơn 361 g MDMA, thu số tiền 1 tỷ 363 triệu 500 nghìn đồng.
Tính được đối tượng Nghĩa trả công với số tiền 54 triệu 400 nghìn đồng.
Ngoài ra, Lý Mộc Tính còn tàng trữ trái phép ma túy để bán cho các đối tượng ở tỉnh Bình Định, hình thành đường dây cung cấp ma túy tại thành phố Quy Nhơn.
Đầu năm 2020, Công an tỉnh Bình Định xác lập.
Chuyên án đấu tranh bóc gỡ ổ nhóm này, qua đó làm rõ vai trò của Tính nên đã quyết định ra lệnh truy nã đặc biệt.
Đến tháng 11 năm 2020, Tính bị công an tỉnh Bình Định bắt tại thành phố Hồ Chí Minh, di lý về Bình Định để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói, hai đối tượng này đều đã có tiền án tiền sự về tội danh trên và cả hai cùng nghiện ma túy.
Đây là hai đối tượng Lê Minh Sơn sinh năm 1974 và Vũ Quốc Huy sinh năm 1978, cùng trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân bắt giữ.
Để có tiền sử dụng ma túy, hai đối tượng đã thực hiện vụ trộm kết sắt với tổng tài sản hơn 70 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cứ đi thôi, mình vào những cái ngõ vắng, thấy cái ngõ vắng thì mình vào thì nhìn thấy nhà nào khóa cửa mà mình cảm thấy phá được khóa cửa thì mình vào thế thôi.
Theo báo cáo điều tra, khoảng 14 h ngày 17 tháng 3, Công an phường Khương Trung, quận Thanh Xuân tiếp nhận tin báo của chị Nguyễn Thị Hát, sinh năm 1985, trú tại Khương Trung.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà.
Lấy trộm một két sắt, bên trong có 43 triệu đồng, hai cây vàng, một tivi và một con lợn đất đựng tiền.
Tổng giá trị tài sản bị mất cắp khoảng 76 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã phối hợp với công an phường Khương Trung khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc và bắt giữ được các đối tượng.
Cá biệt thì trong cái vụ này là trộm mà két sắt thì lại xảy ra là các đối tượng rất manh động, tức là trộm vào xảy ra là 1 giờ 30, tức là diễn ra vào ban ngày.
Đối tượng rất là công khai và ngang nhiên trong cái việc mà trộm cắp và vận chuyển những cái tang vật mà rất là to.
Ở đây thì chúng tôi muốn cảnh báo là khi mà các gia đình mà khi đi vắng khỏi nhà thì một là có thể là nhờ người trông coi nhà cửa.
Thứ hai nữa là trang bị những cái thiết bị khóa làm sao mà đảm bảo an toàn để chống việc mà cắt phá khóa của các đối tượng.
Đây không phải là lần đầu tiên hai đối tượng này vi phạm pháp luật, thậm chí loại tội phạm này có xu hướng manh động hơn.
Vì vậy, cùng với sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân, cơ quan, doanh nghiệp cần nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Thông tin mới nhất có liên quan tới hai ca nghi mắc COVID-19 tại Hải Phòng được phát hiện vào tối ngày 25 tháng 3.
Sáng nay, bà Phạm Thu Xanh, tổ trưởng tổ phản ứng nhanh phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Phòng cho biết.
Qua rà soát, bước đầu xác định 19 người tiếp xúc F1, trong đó huyện Kiến Thụy có 12 người.
Quận Ngô Quyền có 5 người, hai quận là Hồng Bàng, Hải An, mỗi quận có một người.
Kết quả xét nghiệm lần 1 của 19 người này đều âm tính với virus SARS-CoV-2.
Sở Y tế Hải Phòng đề nghị những người có mặt trên chuyến bay VG 458 từ sân bay Phú Quốc ra sân bay Nội Bài lúc 12 h 15 phút ngày 22 tháng 3.
Những người có tiếp xúc với ca bệnh tại hai xã Đại Hợp và Tú Sơn, huyện Kiến Thụy.
Tại khách sạn Paris số 2/8A Lê Hồng Phong.
Phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 3 cần liên hệ ngay với trạm y tế nơi cư trú.
Để khai báo y tế và được hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Trong khi đó, Bộ Y tế đã ra thông báo khẩn đề nghị các hành khách trên chuyến bay mang số hiệu VG.
Từ sân bay Phú Quốc về sân bay Nội Bài, Hà Nội ngày 22 tháng 3, liên hệ ngay với các cơ quan y tế gần nhất.
Để được tư vấn hỗ.
Trợ. Cụ thể, các hành khách trên chuyến bay mang số hiệu VG.
Cần gọi điện đến đường dây nóng để cung cấp số điện thoại của những người đã tiếp xúc với mình. 1 900 90 95.

Hoặc 0948 948 612, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Kiên Giang.

Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Các hành khách trên chuyến bay mang số hiệu VG 4.
Cần khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt vn.
Và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Các hành khách trên chuyến bay mang số hiệu VG 4.
Cần cài đặt ứng dụng Bluezone.
Để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tại trang web http www bluezone gov vn.
Còn vào sáng ngày hôm qua 25 tháng 3 tại Hà Nội.
Học viện Quân y đã tiếp tục tiêm thử nghiệm mũi thứ hai.
Giai đoạn 2 vaccine phòng covid mười chín nanocovax.
Cho 26 tình nguyện viên.
Đây là những người đã hoàn thành mũi tiêm thứ nhất của giai đoạn này.
Từ ngày 26 tháng 2 đến ngày mười tháng 3.
Trước khi tiêm thử mũi 2 vaccine Nanocovax.
Các tình nguyện viên được kiểm tra sức khỏe.
Khám sàng lọc, lấy máu và nước tiểu.
Xét nghiệm covid 19.
Khai thác kỹ.
Tiền sử dị ứng, đảm bảo đủ tiêu chuẩn.
Sức khỏe trước khi tiêm.
Đặc biệt, hầu hết các tình nguyện viên đều được đánh giá an toàn.
Sau khi tiêm mũi 1 giai đoạn 2 vaccine Nanocovax.
Một số trường hợp sau khi tiêm mũi 1 có triệu chứng như.
Sốt nhẹ, đau chỗ tiêm tự hết.
Đau cơ, đau khớp, mệt mỏi.
Nhưng hết nhanh, không cần can thiệp y tế.
Tiêm vào thì nó cũng có những cái hiện tượng.
Như các bác sĩ cũng đã nói trước.
Tức là nó cũng có một chút hơi mỏi cơ.
Rồi là hơi nặng đầu một chút.
Nhưng mà cái cảm giác đấy nó qua rất là nhanh thôi.
Và sau đấy thì cũng khỏe mạnh bình thường.
Thì có hồi hộp.
Nói chung là cũng có cái lo lắng.
Nhưng mà cảm thấy đến giờ phút này thì thật sự là yên tâm.
Với tinh thần Việt Nam chống dịch Covid-19.
Nhóm tình nguyện viên tham gia tiêm mũi 2.
Đã mặc trang phục áo cờ đỏ sao vàng.
Giản dị như cách mọi người tình nguyện đăng ký tham gia.
Để thể hiện lòng yêu nước.
Có khoảng tầm hơn.
Bạn mặc áo này để biểu hiện cho cái tinh thần của Việt Nam chống dịch.
Cả cái sức trẻ của mình để cống hiến cho Tổ quốc.
560 tình nguyện viên chia thành 4 nhóm tiêm thử.
Ở giai đoạn 2 của đợt thử nghiệm lâm sàng.
Trong đó 80 người được tiêm giả dược.
Các tình nguyện viên còn lại được chia tiêm 3 nhóm liều.
Đợt tiêm thử nghiệm lần này có 105 tình nguyện viên trên 60 tuổi.
Hôm nay là tiêm.
Nhắc lại cái mũi 2 này.
Thì qua lại cũng lại khám lại các thứ.
Qua cả khám sàng lọc.
Thứ thì mọi cái chỉ tiêu là đều tốt.
Và tiêm mũi 2 này tôi thấy nó rất là thoải mái.
Tự tin là coi như là vaccine của Việt Nam là sắp sửa được thành công rồi.
Nanocovax là vaccine phòng COVID-19 đầu tiên của Việt Nam.
Được đưa vào tiêm thử nghiệm lâm sàng trên người.
Do công ty cổ phần công nghệ Nanogen nghiên cứu, phát triển.
Do đặc điểm giai đoạn 2 khác giai đoạn 1.
Là có người cao tuổi.
Người có bệnh nền tham gia chương trình.
Nên tính an toàn luôn được đặt lên đầu tiên.
Học viện Quân y đã huy động những cán bộ đầu ngành.
Để tham gia quá trình sàng lọc.
Tiêm thử nghiệm và theo dõi sau tiêm.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.

văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công ty công nghệ
Tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Năm, sinh năm 1951.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Đặng Thanh Duyên.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khóm 2.
Phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Lê Thanh Tuấn sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Khánh 2.
Xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Bị công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Trên. Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.